Sau khi nhiều doanh nghiệp nhập khẩu phế liệu làm nguyên liệu sản xuất phản ánh gặp khó khăn.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường ban hành thông tư bãi bỏ những nội dung bất cập.
Liên quan đến quy trình kiểm tra chất lượng phế liệu nhập khẩu sử dụng làm nguyên liệu sản xuất.
Chính phủ thống nhất thay đổi phương thức kiểm tra chất lượng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất theo hướng.
Đơn vị giám định độc lập được Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ định tổ chức giám định chất lượng phế liệu nhập khẩu.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật về toàn bộ kết quả giám định, phân tích chất lượng của các lô hàng phế liệu nhập khẩu.
Sử dụng làm nguyên liệu sản xuất và có sự tham gia của cơ quan hải quan trong quá trình kiểm tra lấy mẫu.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường phải bãi bỏ một số nội dung bất cập trong hai thông tư.
Đã gây cản trở doanh nghiệp. Thủ tướng gia hạn chót cho Bộ Tài nguyên và Môi trường hoàn thành công việc này.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp trước ngày 15 tháng 2 tới đây.